Tại khu lưu niệm Chủ tịch Tôn Đức Thắng thuộc xã Mỹ Hòa Hưng, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang, Đảng bộ, chính quyền và nhân dân tỉnh An Giang đã tổ chức trang trọng tưởng niệm 37 năm ngày mất của Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng.
Tại lễ tưởng niệm, các đại biểu và thân tộc Chủ tịch Tôn Đức Thắng đã dâng hương tưởng niệm, đồng thời ôn lại cuộc đời, sự nghiệp cách mạng, những đóng góp to lớn của Chủ tịch Tôn Đức Thắng cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc.
Chủ tịch nước Tôn Đức Thắng là người bạn, đồng chí thân thiết của Chủ tịch Hồ Chí Minh, một người chiến sĩ cách mạng gương mẫu, đạo đức cách mạng, suốt đời cần kiệm liêm chính, hết lòng hết sức phục vụ cách mạng, phục vụ nhân dân.
Chủ tịch Tôn Đức Thắng là biểu tượng của sự nghiệp đại đoàn kết đồng bào, đồng chí, đoàn kết anh em, bạn bè quốc tế, là tấm gương sáng về ý chí kiên cường và tinh thần đấu tranh cách mạng, suốt đời hy sinh phấn đấu vì độc lập tự do của Tổ quốc, vì hạnh phúc của nhân dân.